Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Về sự phát triển văn hóa cũng như lịch sử của nước đó chính là viện bảo tàng, và Việt Nam cũng vậy.
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm giải pháp để làm sao các viện bảo tàng của chúng ta.
Sẽ trở nên hấp dẫn hơn, là điểm đến ưa thích hơn của nhiều du khách.
Và người sẽ cùng chúng tôi bàn luận câu chuyện này xin được trân trọng giới thiệu.
Đó là Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Huy, nguyên Giám đốc Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam.
Giám đốc Bảo tàng Nguyễn Văn Huyên.

Xin chào Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Huy và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Vâng, xin chào anh. Vâng.
Thì ngay sau đây sẽ là một phóng sự mà nhóm phóng viên của chúng tôi đã thực hiện xung quanh chủ đề này.
Cùng với một số ngành khoa học khác, sự phát triển của công nghệ thông tin.
Đang làm biến đổi sâu sắc đời sống kinh tế, văn hóa, xã hội.
Của thế giới hiện đại trong thời kỳ hội nhập. Và trong xu thế chung đó, ngành bảo tồn bảo tàng cũng không nằm ngoài quỹ đạo.
Các bảo tàng trên thế giới ngày càng trở thành điểm đến hấp dẫn, gần gũi hơn với công chúng.
Vì đã có những thay đổi đáng kể để thích ứng với xu thế phát triển chung.
Nhất là trong thời kỳ hội nhập, lĩnh vực công nghệ thông tin phát triển mạnh mẽ và phổ biến như hiện nay.
Một số bảo tàng lớn như Bảo tàng Quốc gia Hàn Quốc, Viện Bảo tàng Malacca, Malaysia.
Bảo tàng Städel Frankfurt của Đức.
Đã ứng dụng khá tốt công nghệ thông tin vào việc số hóa hiện vật.
Thực hiện các bộ phim kỹ thuật số hay xây dựng theo chương trình ISO.
Tuy nhiên, trong các hệ thống bảo tàng ở Việt Nam nói chung.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin vào công tác bảo tàng dường như còn có nhiều vấn đề cần suy ngẫm.
Và là một thực tế đáng quan ngại, khiến bảo tàng không còn là điểm đến hấp dẫn du khách trong và ngoài nước.
Việt Nam đã và đang đứng trước những thách thức lớn trong quá trình hội nhập với thế giới.
Không những về kinh tế.
Mà cả văn hóa.
Nếu không tương thích và kết nối được với cộng đồng ngành bảo tàng trên thế giới trong việc phổ cập tri thức.
Truyền bá di sản văn hóa, vật thể và phi vật thể cũng đồng nghĩa với việc tự cô lập trong thế giới riêng của mình.
Và sớm muộn, những di sản văn hóa quý báu đó cũng sẽ nằm dưới lớp bụi thời gian của sự lãng quên trong kho tàng tri thức của thế giới.
Thì chúng ta thấy các bảo tàng của chúng ta thường rất là ít khách. Và với một cái sự ít khách như thế này thì chúng ta thấy rằng là cái vị trí, cái vai trò của các bảo tàng thực trong cái đời sống tinh thần và đời sống văn hóa của xã hội thì còn khá là hạn chế.
Và đấy chính là cái vấn đề mà hiện nay chúng ta cần phải xem xét.
Qua đối chiếu thì quả thật tôi cũng thấy là các bảo tàng của Việt Nam thì đa phần là rất là vắng khách.
Theo quan điểm của ông thì cái lý do lớn nhất là gì dẫn tới cái thực trạng này?
Cái câu chuyện mà bảo tàng nó vắng khách ấy chính là cái do cái nội dung, do cái nội dung của nó không phong phú.
Do cái cách làm bảo tàng một cách rất là nhàm chán và ít có cái sự sáng tạo ở trong đấy.
Thực tế mà nói, lịch sử và văn hóa của nước ta rất là phong phú, rất là tuyệt vời.
Là những cái nó nằm trong tầm tay của chúng ta và nó rất là hay.
Thế nhưng mà các bảo tàng của chúng ta trưng bày và giới thiệu những cái đấy nó rất là khô cứng, nó rất là đơn điệu.

Các cái hiện vật thôi, còn đằng sau nó, các hiện vật chúng ta không thấy được cái hồn của các cái hiện vật, cái hồn của các cái câu chuyện.
Rồi thì chúng ta thấy rằng là các cái thủ pháp trưng bày của chúng ta cũng rất là hạn chế.
Một phần nữa cũng do cái sự đầu tư, cũng do cái sự đầu tư của chúng ta chưa đến cái mức độ để mà có thể tạo ra được một cái sản phẩm về mặt văn hóa.
Rõ ràng là có rất nhiều nguyên nhân.
Tuy nhiên tôi muốn hỏi sâu hơn một vấn đề mà Phó Giáo sư Tiến sĩ đã trình bày.
Đó là cách sắp xếp cũng như là cách bố trí mô tả làm sao để các hiện vật đó trở nên hấp dẫn hơn, gợi trí tò mò hơn đối với người xem.
Vậy thì theo ông, cái cách mà chúng ta sắp xếp hiện vật hiện nay rồi bài trí ánh sáng đánh vào các hiện vật để nó mang một cái hình thù, một cái dáng vẻ nào đó thực sự hấp dẫn với người xem thì hiện nay chúng ta đang làm thế nào?
Chúng ta có một số cái mô hình.
Trưng bày khá là hấp dẫn và đã thu hút được người xem, như là ở trong bảo tàng dân tộc học, hoặc là ở bảo tàng phụ nữ Việt Nam, hoặc là ở bảo tàng Đắk Lắk.
Người ta đã gia công rất là nhiều về mặt các cái tư liệu cũng như là câu chuyện đối với hiện vật.
Thì đấy là cái điều đầu tiên.
Cái điều thứ hai nữa đấy là mỗi một hiện vật như thế đấy, nó đều có cái dáng vẻ bề ngoài.
rất là hấp dẫn
Rất là khác nhau và các cái hình khối của nó rất là khác nhau.
Thế nhưng mà rất nhiều bảo tàng người ta sử dụng cái tủ tường và người ta đặt hiện vật lên trên bàn, và như vậy cái cảm xúc của nó sẽ rất là hạn chế.
Thế nhưng mà nếu như mà những người làm trưng bày đó chăm chút một chút, sáng tạo một chút, đầu tư một chút thì người ta làm những cái giá đỡ cho mỗi một hiện vật.
Mỗi một hiện vật rất nhỏ như cái kính.
Một cái khẩu súng.
Hoặc như là một cái xe sợi.
Người ta đều có thể tạo ra biến nó trở thành những cái hiện vật mà hấp dẫn khi mà người ta tạo ra những cái giá đỡ.
Ngoài cái vấn đề đấy ra đấy thì cái vấn đề ánh sáng.
Cái vấn đề ánh sáng là một vấn đề rất là quan trọng.
Tất cả các cái bảo tàng mà hấp dẫn người xem ấy thì người ta đều phải dùng cái thủ pháp ánh sáng.
Hiện nay trong xã hội người ta đương cân nhắc.
Giữa cái việc là dùng ánh sáng trời hay là dùng những ánh sáng tập trung, ánh sáng nhân tạo để mà tạo ra những các cái kịch bản khác nhau ở các cái phần khác nhau, bởi vì sử dụng ánh sáng là một nghệ thuật.
Mà cái nghệ thuật đó nó gắn liền với cái nghệ thuật thị giác và nó gắn liền với cái cảm xúc của mỗi một con người khi mà ánh sáng đó phản chiếu vào mỗi hiện vật.
Thì tất cả những cái đó đòi hỏi những người làm bảo tàng phải hết sức là sáng tạo.
Đó là những câu chuyện về bảo tàng ở Việt Nam.
Bây giờ hãy nhìn rộng ra, ông cũng đã có điều kiện để đi thăm bảo tàng ở rất nhiều nước trên thế giới.
Vậy thì ông có thể chia sẻ vì sao những bảo tàng đó có thể thu hút rất đông khách du lịch đến thăm?
Và ông có thể cho một ví dụ cụ thể nào đó về cách mà họ thu hút được nhiều khách du lịch tới.
Tôi có thể lấy một cái thí dụ, một cái bảo tàng mà tôi cũng vừa đi thăm về cách đây 2 tuần.
Và những cái gì mà tôi nhìn thấy.
Ở cái bảo tàng đó hiện nay nó còn đương rất là sống động ở trong cái con người tôi và tôi làm tôi thực sự là xúc động.
Đấy chính là cái bảo tàng về lịch sử và văn hóa của người Mỹ gốc Phi.
Năm 2003, Tổng thống Bush đã ký quyết định thành lập cái bảo tàng này.
và đến hai nghìn mười sáu trước khi mà tư nhiệm cái nhiệm kỳ tổng thống thì tổng thống obama là cái người đã cắt băng
Trước khi mà từ nhiệm cái nhiệm kỳ tổng thống thì Tổng thống Obama là cái người đã cắt băng.
Khánh thành cái bảo tàng này. Họ có cả một cái thời gian.
Khá là dài để chuẩn bị.
Cho một bảo tàng. 13 năm. 13 năm.
Và người ta đầu tư vào đấy.
Với một cái nguồn kinh phí.
Rất là lớn. Cái không khí của bảo tàng đấy.
Nó khác hẳn, khác hẳn với.
Tất cả những cái bảo tàng mà.
Chúng ta đã được đi tham quan.
Tôi cũng đã được đi tham quan rất nhiều bảo tàng.
Ở trên thế giới. Nhưng mà đến cái bảo tàng.
Người Mỹ gốc Phi.
Thì tôi có một cái cảm giác là.
Cái thế giới bảo tàng hiện nay.
Nó thay đổi một cách quá là nhanh chóng.
Đặc biệt là họ sử dụng.
Một cái thủ pháp kết hợp.
Giữa cái trưng bày.
Kinh điển là trưng bày.
Về các cái hiện vật.
Cái hệ thống.
Một cái hệ thống đa phương tiện.
Vừa xem trưng bày ở các cái tủ kính.
Thì ở trên tường là.
Người ta chiếu.
Hình ảnh của các cái câu chuyện.
Gắn liền với các cái hiện vật đó.
Người ta chiếu những cái cuốn phim.
Nhân chứng đương thời.
Kể về các cái câu chuyện đấy.
Nó làm cho cái bảo tàng rất là sống động. Nó.
Nó có rất nhiều những các cái.
Màn hình tương tác.
Để người ta có thể tìm chọn.
Những tài liệu, hiện vật.
Những thông tin lịch sử.
Ở trên các cái màn hình.
Thì tôi nghĩ rằng là chúng ta phải nhìn.
Từ những cái kinh nghiệm của.
Bên ngoài người ta.
Ứng xử, người ta đối xử.
Đối với bảo tàng như thế nào để quay trở lại.
Chúng ta nghĩ cái cách.
Làm bảo tàng ở nước ta cho nó tốt hơn.
Cho nó có chất lượng hơn, cho nó chuyên nghiệp hơn.
Vâng, đó là một câu chuyện.
Rất hay, một ví dụ thực sự là sinh động.
Để chúng ta có thể nhìn ở nhiều góc cạnh.
Về việc tổ chức một bảo tàng.
Và làm sao để bảo tàng đó hấp dẫn.
Trở lại với Việt Nam thì.
Theo ông, giải pháp nào?
Để các bảo tàng của chúng ta.
Trở nên hấp dẫn.
Đối với khách du lịch vào xem.
Đầu tiên ấy là.
Chúng ta phải đầu tư.
Phải đầu tư.
Cho cái công việc bảo tàng nó.
Một cách thỏa đáng. Cái điều thứ hai nữa ấy,
Là bản thân bảo tàng.
Vừa là một.
Cái tổ chức khoa học.
Nhưng đồng thời nó lại vừa.
Là một cái tổ chức mà mang tính chất.
Nghệ thuật rất là cao. Cho nên.
Cái tính khoa học và tính nghệ thuật.
Ở trong bảo tàng đấy.
Nó là hai cái vấn đề rất là quan trọng.
Nghệ thuật ở đây là.
Nghệ thuật về tổ chức trưng bày.
Nghệ thuật về đồ họa.
Nghệ thuật về ánh sáng.
Và nhiều các cái nghệ.
Kể cả nghệ thuật về mặt sắp đặt.
Tất cả cái hệ thống đó.
Thì đòi hỏi những người làm bảo tàng.
Phải biết kết hợp một cách đa ngành.
Trong cái bảo tàng.
Tôi thì tôi thường.
Hay khuyến khích.
Trong cái bối cảnh.
Của nước ta hiện nay.
Chúng ta hãy chú trọng.
Nhiều hơn đến những bảo tàng nhỏ.
Đến những cái bảo tàng mà có diện tích không lớn. Đừng.
Đừng quá tập trung vào.
Để mà xây dựng.
Những dự án, những cái bảo tàng.
Ta tạm gọi là những bảo tàng khủng.
Những bảo tàng lớn.
Bởi vì chúng ta hãy làm tốt những cái bảo tàng nhỏ.
Thì dần dần chúng ta sẽ làm tốt.
Những cái bảo tàng lớn.
Và kinh nghiệm.
Cho thấy đấy là những cái bảo tàng nhỏ.
Mà làm chất lượng.
Thì những cái bảo tàng đó.
Vẫn đạt được.
Các cái gọi là đỉnh cao trong.
Trong bảo tàng.
Hoặc là nó thu hút hấp dẫn khách tham quan.
Ở Hà Nội của chúng ta thì vừa rồi.
Chúng tôi có tạo ra.
Cùng với những cái bạn đồng nghiệp.
Để mà làm hai cái bảo tàng.
Mà nhất là bảo tàng mới gần đây nhất.
Là bảo tàng nhiếp ảnh Lai Xá.
Đây là một cái bảo tàng của cộng đồng.
Của cái thôn Lai Xá.
Ở xã Kim Trung ở huyện Hoài Đức.
Với cái bảo tàng này chỉ giới thiệu.
Cái lịch sử của một.
Cái nghề nhiếp ảnh.
Cùng một làng.
Và cái trưng bày của nó.
Chỉ khoảng độ 200 mét vuông thôi.
Thế nhưng mà cái chất lượng.
Của cái trưng bày đấy, tôi nghĩ rằng là.
Nó cũng đạt được một cái chất lượng.
Tốt trong số.
Những các cái bảo tàng hiện có.
Ở Hà Nội. Và ở đấy người ta chăm chút.
Từng hiện vật một.
Người ta chăm chút từng hiện vật một.
Và người ta có những cái người ta cho.
Khách tham quan có thể trải nghiệm.
Có thể sờ vào.
Các cái hiện vật. Nhưng mà có cái.
Thì người ta không cho khách thờ vào hiện vật.
Thế vậy thì không phải cái gì.
Khách cũng có thể tiếp cận được hiện vật.
Dù rằng là với một cái không gian nhỏ.
Đấy chính là.
Cái nghệ thuật trưng bày.
Cái nghệ thuật trưng bày đấy.
Nó tạo ra một cái sự hấp dẫn.
Cái nghệ thuật trưng bày đấy.
Nó tạo ra cái sự kích thích cho khách tham quan.
Có thể trải nghiệm bằng nhiều cách khác nhau.
Quan trọng nhất mà tôi nghĩ rằng là.
Vấn đề của chúng ta vẫn là làm thế nào.
Trưng bày nó có.
Một cái chất lượng cao.
Nó mang cái tính chuyên nghiệp.
Thật sự là chuyên nghiệp.
Thì nó mới tạo ra được cái sự hấp dẫn cho bảo tàng.
Làm được tất cả những cái điều đó đấy.
Thì sẽ giúp cho.
Các cái bảo tàng của chúng ta sẽ khắc phục được.
Cái căn bệnh mà.
Nó không biết từ bao nhiêu năm nay.
Đấy là cái căn bệnh mà tạo ra.
Những cái sản phẩm mà không hấp dẫn.
Tạo ra những cái trưng bày mà người ta.
Có thể đến khai trương, vỗ tay.
Khai trương, khai mạc.
Xong thì không có người xem.
Thì đấy là cái điều mà bất cập của.
Hầu hết các cái bảo tàng hiện nay.
Xin được cảm ơn những chia sẻ.
Của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Huy.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Rõ ràng qua những phân tích vừa rồi thì.
Chúng ta có thể thấy rõ hơn một lần nữa.
Vai trò và vị trí của bảo tàng.
Trong mỗi quốc gia.
Và hy vọng là trong thời gian tới.
Thì các bảo tàng của chúng ta sẽ nhận được.
Sự đầu tư đúng mức hơn.
Phù hợp hơn với vai trò và vị trí của nó.
Và dĩ nhiên cái đích cuối cùng.
Đó sẽ là trở thành điểm đến.
Thực sự hấp dẫn đối với không chỉ.
Du khách nước ngoài mà ngay cả.
Những người Việt Nam.
chương trình ngày hôm nay xin được khép lại tại đây
Xin chào và hẹn gặp lại.